Để gia tăng hiệu quả trong công tác chăm sóc điều trị F0.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản gửi Bộ Y tế đề nghị cho phép thành phố thí điểm rút ngắn thời gian cách ly tập trung xuống còn 7 ngày.
Đối với các trường hợp F không có triệu chứng đã tiêm hai mũi vaccine và có kết quả xét nghiệm âm tính vào ngày thứ bảy.
Để thích ứng với tình hình dịch bệnh trong giai đoạn mới.
Thành phố Hồ Chí Minh đã và sẽ tiếp tục triển khai cách ly tại nhà đối với các F0 đủ điều kiện.
Hoặc chuyển vào khu cách ly tập trung quận huyện nếu f không đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Đối với các trường hợp có triệu chứng cần can thiệp y tế thì chuyển vào bệnh viện điều trị COVID-19.
Bên cạnh đó, từ khi sử dụng thuốc kháng virus Monupiravir, đã có nhiều trường hợp F0 hoàn toàn không có triệu chứng.
Hoặc có triệu chứng nhẹ và mất hẳn các triệu chứng chỉ sau một tuần cách ly, có kết quả xét nghiệm âm tính với COVID-19.
Tuy nhiên, các trường hợp trên vẫn phải tiếp tục cách ly đến hết thời gian theo quy định là 14 ngày.
Việc kéo dài thời gian cách ly cùng với số ca mắc mới gia tăng mỗi ngày nên khó tránh quá tải tại khu cách ly tập trung và các bệnh viện.